Tại quảng trường Thống nhất tỉnh Hải Dương đã tổ chức khai mạc lễ hội văn hóa du lịch xứ Đông.
Chào đón năm mới 2019.
Tới dự có các đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương. Điểm nhấn của lễ hội văn hóa du lịch xứ Đông là chương trình Carnival Hải Dương mùa xuân gọi và Carnival đường phố. Chương trình có sự tham gia của gần 2.000 nghệ sĩ chuyên và không chuyên, trong đó có các nghệ sĩ quốc tế đến từ các tỉnh, thành phố như.
Mở ra những cơ hội thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, thương mại, dịch vụ và du lịch của tỉnh Hải Dương.
Lễ hội sẽ kết thúc vào ngày 1 tháng 1 năm 2020.